Nhân kỷ niệm 62 năm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10 và hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày thành lập lực lượng vũ trang thủ đô 19 tháng 10.
70 năm ngày toàn quốc kháng chiến 19 tháng 12, sáng nay Thành ủy Hà Nội đã tổ chức gặp mặt thân mật hơn 180 chiến sĩ cách mạng bị địch bắt tù đầy là đảng viên, lãnh đạo trong các nhà tù của địch.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tới dự và phát biểu tại buổi gặp mặt.
Tại buổi gặp mặt, hơn 180 chiến sĩ đã cùng ôn lại những ngày tháng hào hùng.
Dù bị giam giữ trong các nhà tù kiên cố, bị tra tấn, tù đầy, nhưng các chiến sĩ đã trở thành nòng cốt của cách mạng tháng 8 thành công và 30 năm kháng chiến cứu quốc.
Thay mặt lãnh đạo thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã bày tỏ tấm lòng tri ân đối với các thế hệ cán bộ chiến sĩ cách mạng bị địch bắt, tù đầy.
Đã hy sinh mồ hôi và máu xương cho sự trường tồn của thủ đô và đất nước. Chúc các.
Đồng chí sức khỏe và hạnh phúc. Đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, Đảng bộ và chính quyền và nhân dân thủ đô luôn trân trọng, đánh giá cao những đóng góp của các bậc lão thành cách mạng và tin tưởng các đồng chí sẽ tiếp tục đóng góp trí tuệ, kinh nghiệm cho quá trình xây dựng thủ đô giàu đẹp, văn minh, hiện đại.